Thực hiện phương châm đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Cán bộ quân y ở các đồn biên phòng đã để lại tình cảm sâu đậm với người dân vùng ven biển Sóc Trăng.
Các anh đã đóng góp nhiều công sức xây dựng nên hình ảnh người thầy thuốc quân hàm xanh ở vùng biên giới biển.
Chiếc túi quân y của Trung úy Lê Văn Quốc, trạm trưởng trạm y tế quân dân y, đồn biên phòng Vĩnh Hải.
Bộ đội biên phòng Sóc Trăng đã bạc màu bởi gió sương xứ biển.
Nhiều năm dòng dã, nó đã theo từng bước chân anh để khám chữa bệnh cho người dân trong vùng.
Bất kể lúc nào, nhận được tin người già neo đơn, người cao tuổi trên địa bàn có bệnh.
Anh Quốc cùng các cán bộ quân y đồn biên phòng sẵn sàng đến tận nhà thăm khám, điều trị.
Việc làm đầy nghĩa tình này đã trở thành truyền thống của quân y bộ đội biên phòng.
đối với nhân dân vùng biên giới ven biển Sóc Trăng.
Sao mình nói vậy mà. Lại thăm hoài à, bệnh bệnh nhiều cái chú Quốc ơi. Thì chú Quốc lại tới rồi.
Tội nghiệp có bao nhiêu vậy đó. Cũng cảm ơn nhiều lắm nghe mấy chú.
Nhờ chú Quốc cho nên tôi mới được vậy.
Nó cũng chích thường thường hoài.
Chứ không có xa xôi chắc mình yếu lắm.
Không được gì đâu.
Nhiều năm qua, lực lượng biên phòng Sóc Trăng luôn có mặt ở những nơi đầu sóng ngọn gió.
Ứng cứu kịp thời trong mọi tình huống thiên tai, sẵn sàng mọi lúc mọi nơi khi dân cần đến.
Cuộc hành quân dã ngoại, tôn cao bờ đê chống lũ, lập lại cho dân mái nhà, phát hoang bụi rậm.
Bồi chút những con đường làng đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng người dân vùng biên giới biển tỉnh Sóc Trăng.
Nên lúc nào tôi cũng nghĩ biên phòng luôn luôn, mọi lúc, mọi nơi, lúc nào cũng có mặt.
Lúc nào khi mà dân cần là có.
Đối với tình cảm giữa người dân với biên phòng, tôi nghĩ luôn luôn lúc nào cũng dạt dào.
Mình phải nói là coi như nhân dân rất là cảm mến.
Thì theo tôi quan niệm rằng.
Khi là anh em mình đến nơi ở thì dân rất mừng vui, mà đi thì dân rất nhớ.
Và thực hiện theo vấn đề Bác Hồ nói, cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Thì đối với là anh em bộ đội ta về đây thực hiện rất là tốt.
Đi dân nhớ, ở dân thương, bởi người lính quân hàm xanh luôn thắm đượm nghĩa tình.
Hết lòng phục vụ nhân dân, ra sức rèn luyện, phấn đấu để xứng danh bộ đội Cụ Hồ.